Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa quyết định khởi tố một bác sĩ chuyên khoa sản tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình vì có hành vi vi phạm quy tắc nghề nghiệp dẫn đến cái chết của một sản phụ.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 9, sản phụ Phạm Thị Hiếu nhập viện Đa khoa Bắc Quảng Bình chờ sinh. Sau quá trình làm thủ tục nhập viện, các bác sĩ đến siêu âm và thông báo sức khỏe sản phụ bình thường.
Tuy nhiên, đến 5 giờ 30 phút sáng, bệnh viện lại chuyển chị Hiếu sang phòng mổ, lúc này sản phụ đã rất yếu. Sau khi được mổ sinh, sức khỏe chị Hiếu có nhiều dấu hiệu bất thường, mặc dù được cấp cứu và chuyển lên bệnh viện tuyến trên nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Thai nhi của sản phụ Hiếu sau khi được mổ lấy ra cũng đã tử vong sau đó 2 ngày. Sau một thời gian điều tra, Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thị Thương, 33 tuổi, bác sĩ chuyên khoa 1 tại khoa sản, Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình, là trưởng kíp phẫu thuật của ca mổ mẹ con sản phụ Phạm Thị Hiếu về tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.